Thời điểm này, hầu hết các cơ sở sản xuất bánh mứt kẹo truyền thống ở Quảng Ngãi đang nhộn nhịp vào vụ sản xuất.
Phục vụ thị trường Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2019.
Trước nhu cầu sử dụng hàng truyền thống ngày càng cao, năm nay các sản phẩm làng nghề, bánh mứt kẹo tăng sản lượng cung ứng cho thị trường trong nước vào dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Hơn một tháng qua, cơ sở sản xuất mứt gừng của chị Phan Thị Phương bắt đầu cho vụ Tết.
Hiện đang trong giai đoạn cao điểm, mỗi ngày cơ sở của chị có từ 10 đến 15 lao động làm việc liên tục để kịp hàng.
Mỗi ngày, chị Phương cung ứng ra thị trường khoảng từ 200 đến 400 kg mứt gừng cho các đại lý, cửa hàng phân phối.
Do nhu cầu hàng năm nay cao hơn năm ngoái khoảng 15% nên chị Phương đã thuê thêm nhiều nhân công để sản xuất, bảo đảm kịp hàng cho ngày Tết.
hiện đang trong giai đoạn cao điểm mỗi ngày cơ sở của chị phan thị phương bắt đầu cho vụ tết

Quảng Ngãi hiện có khoảng 20 làng nghề, cơ sở sản xuất bánh mứt truyền thống.
Hiện đang mùa cao điểm, giá các nguyên liệu cũng tăng nhẹ.
Nhu cầu nhân công cũng nhiều hơn, khiến các cơ sở sản xuất phải chạy đua với thời gian.
Với thị trường tiêu thụ rộng, trung bình mỗi cơ sở bánh mứt truyền thống của Quảng Ngãi.
Sản xuất khoảng 10 tấn cung ứng cho thị trường trong nước.
thị trường tiêu thụ rộng trung bình mỗi cơ sở bánh mứt truyền thống của quảng ngãi
trung bình mỗi cơ sở bánh mứt truyền thống của quảng ngãi